ba hai trở thành biến thể thống trị ở đan mạch từ tuần thứ ba của tháng một năm hai nghìn hai mươi một với sáu mươi sáu các mẫu được giải trình tự gen
Mười bảy đến 31 tháng 1, từ 2,2% lên 12%. Đan Mạch đã chứng kiến số ca mắc BA2 tăng gấp đôi từ tuần cuối cùng của năm 2021 đến giữa tháng 1 năm 2022, từ 20% lên 45%. BA2 trở thành biến thể thống trị ở Đan Mạch từ tuần thứ ba của tháng 1 năm 2021, với 66% các mẫu được giải trình tự gen. Một báo cáo vào cuối tháng 1 từ Viện Huyết thanh Statens, hoạt động dưới sự bảo trợ của Bộ Y tế Hà Lan.
Cho thấy rằng BA2 có thể sẽ chiếm gần 100% tất cả các trường hợp mắc COVID-19 mới vào giữa tháng 2 năm.
2022. Báo cáo cũng cho thấy rằng Omicron tàng hình có thể lây truyền nhanh hơn gần 30% so với Omicron gốc là BA.1.
Do đó, sự gia tăng nhanh chóng của BA2 có thể dẫn đến một đường cong dịch bệnh dốc hơn với đỉnh cao hơn.
Và có thể trì hoãn thời gian mà tỷ lệ lây giảm cho đến tháng 2, báo cáo nhận định.
Biến thể phụ Omicron tàng hình đã gây ra một bước ngoặt khác trong đại dịch.
Khi nó dường như lây lan nhanh hơn bất kỳ phiên bản nào khác của COVID-19 cho đến nay.
Tin tốt là các loại vaccine hiện tại vẫn có khả năng bảo vệ chống lại biến thể này.
Biến thể Omicron gốc mà các nhà khoa học gọi là BA1 hoặc B11529, cho đến gần đây là phiên bản.
Dễ lây truyền nhất được biết đến của SARS-CoV-2.
Ở nhiều quốc gia, nó gây ra một số đỉnh dốc nhất và cao nhất về ca nhiễm mới.
Nhưng hiện tại, hậu duệ của BA1 được gọi là BA2 còn lây lan nhanh hơn.
và có thể sớm trở thành phiên bản thống trị của virus.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã nói với các nhà lãnh đạo Hồng Kông rằng.
Nhiệm vụ quan trọng của.
Họ là ổn định và kiểm soát các đợt bùng phát COVID-19 ngày càng trầm trọng.
Truyền thông thân Bắc Kinh đưa tin, hiện ở Hồng Kông, số lượng bệnh nhân đang có xu hướng tăng cao.
Chỉ thị này đã gây áp lực lên đặc trưởng khu Hồng Kông Lâm Trịnh Nguyệt Nga.
Trước đó, bà cho biết phản ứng của chính phủ đối với đợt bùng phát là không thỏa đáng.
Các bệnh viện và nhân viên y tế gặp nhiều khó khăn trong việc đối phó với tình hình đại dịch diễn biến phức tạp.
Còn tại Hàn Quốc vào hôm thứ Tư 16 tháng 2 đã ghi nhận 90.443 trường hợp nhiễm COVID-19 mới.
Con số này tăng gần gấp đôi so với một tuần trước đó, trong bối cảnh biến thể Omicron lây lan.
Tuy nhiên, theo cơ quan kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh Hàn Quốc KDCA, số ca tử vong vẫn ở mức tương đối thấp.
Với 39 ca tử vong vào thứ Ba, 15 tháng 2 và tổng số 7.202 ca cho đến nay.
Singapore đã báo cáo kỷ lục là 19.179 trường hợp nhiễm COVID-19 vào thứ Ba.
Tháng 2. Trong số này, 16.102 người được phát hiện qua xét nghiệm nhanh kháng nguyên ART.
và được đánh giá là không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Tại Canada, hôm thứ Ba 15 tháng 2, các quan chức cho biết nước này sẽ cho phép những du khách quốc tế.
Đã được tiêm phòng đầy đủ, bắt đầu nhập cảnh từ ngày 28 tháng 2.
Đồng thời thực hiện xét nghiệm kháng nguyên nhanh chóng cho khách du lịch thay vì xét nghiệm phân tử.
Các biện pháp mới bao gồm thử nghiệm ngẫu nhiên đối với những du khách đã được tiêm phòng vào Canada.
đã được các bộ trưởng chính phủ liên bang công bố tại một cuộc họp giao ban.